Để được vay thêm tiền. Vì có mối quan hệ với nhau từ trước nên từ thời gian tháng 9 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021, bị hại đã 4 lần chuyển khoản cho Nguyễn Bảo Minh Hoàng vay với tổng số tiền là 760 triệu đồng.
Tới tháng 11 năm 2021, do Hoàng hứa hẹn nhiều lần nhưng không trả tiền nên anh A đưa số giấy tờ trên đến văn phòng công chứng thì mới phát hiện là giả, nên sau đó đã tố cáo đến công an.
Ngày 30 tháng 4, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự đối với.
Đối tượng Nguyễn Thị Vân Anh, 46 tuổi, trú tại xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, đối tượng Nguyễn Thị Vân Anh đã giả danh phóng viên của một tờ báo lớn, tự xưng là người quen của nhiều lãnh đạo ở Trung ương và tỉnh Nghệ An.
Từ đó đối tượng này nhận tiền của nhiều người dân để làm thủ tục chuyển đổi đất nông nghiệp trái phép sang đất ở lâu dài.
Bước đầu, ban chuyên án đã chứng minh được 5 người trú tại địa bàn huyện Diễn Châu và một số địa phương khác đã bị Vân Anh lừa đảo, chiếm đoạt hơn 9 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 53 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhiều vật chứng liên quan.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với một đối tượng thành lập công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm đoạt tiền.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài nên Nguyễn Tiến Hùng, chú tại tỉnh Đồng Nai đã lên mạng tải hình ảnh chứng minh nhân dân của người khác về.
Rồi làm giả giấy phép đăng ký kinh doanh, thành lập công ty ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép có địa chỉ ở phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Sau đó hàng ngày Hùng lên mạng xã hội đăng tải nhiều bài viết giao bán sắt thép giá rẻ hơn với giá thị trường.
Khi có người đặt mua thì Hùng yêu cầu chuyển tiền thanh toán trước rồi giới thiệu đến một công ty khác để bốc hàng và cắt đứt liên lạc.
Với thủ đoạn đó, ngày 14 tháng 3, Hùng đã lừa chiếm đoạt của một người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột hơn 320 triệu đồng.
Ngoài ra, Hùng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác. Được biết, Hùng đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn vào trưa ngày 29 tháng 4, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã kịp thời phát hiện, bắt giữ một xe tải do tài xế Nguyễn Thanh Hùng.
Sinh năm 1967 điều khiển.
Đang chở số lượng lớn hàng hóa không nhãn mác và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có 970 kg vải cây, 2.000 bộ quần áo mưa, 14.500 cái võng lưới, 20 cuộn dây đai và 2 tấn túi ni lông.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hùng sử dụng hóa đơn chưa phát hành và hóa đơn không hợp pháp với hàng hóa thực tế trên xe.
Tổ công tác tiến hành bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng hàng hóa để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tại công viên Thủ Lệ, thành phố Hà Nội, rất đông người dân đã đến đây vui chơi.
Dù thời tiết nắng nóng nhưng dòng người vẫn đổ về chật kín các lối đi.
Người dân xếp hàng dài chờ mua vé gây ùn tắc tại cổng vào vườn thú Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng. 10 giờ sáng, dù thời tiết nắng nóng nhưng tại cổng vào vườn thú Hà Nội, khu vực bán vé vẫn chật kín.

giá vé cho người lớn là ba mươi đồng trẻ em là hai mươi đồng
Số lượng người đến công viên Thủ Lệ trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ có thể lên tới hơn 100.000 lượt người.
Khắp các ngã đường trong công viên chật kín người đi lại, nơi để xe quá tải dẫn đến tình trạng tắc nghẽn và quá tải cục bộ.
Do đông khách nên nhà xe của công viên hết chỗ để xe, người dân phải gửi bên ngoài với mức giá không có nhiều thay đổi so với ngày thường.
Giá cả hàng hóa thì mình thấy là giá vẫn như ngày thường, vẫn bình thường chứ không.
riêng gửi xe thì mình không có nhiều thay đổi so với ngày thường
Mình thấy giá cũng hợp lý và hiện tại cũng không có thấy bất thường gì về cái việc gửi xe cả.
Tại các địa điểm vui chơi khác trên địa bàn thành phố Hà Nội, lượng người dân đến cũng vô cùng đông đúc.
Giá cả hàng hóa dịch vụ tại những điểm này vẫn giữ ổn định so với ngày thường.
Nắng nóng chật trội và ngột ngạt, nhưng nhiều người dân vẫn rất vui vẻ bởi qua thời gian dài do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Thì dịp nghỉ lễ dài ngày chính là khoảng thời gian thích hợp để vui chơi.
Dù vậy, nhưng việc đảm bảo phòng chống dịch vẫn cần đặt lên hàng đầu khi nền kinh tế của đất nước đã bị ảnh hưởng không nhỏ trong suốt 2 năm qua.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Để đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhiều hệ thống phân phối, siêu thị, cửa hàng tiện lợi đã chủ động tăng lượng hàng hóa.
Đồng thời, triển khai nhiều chương trình khuyến mại nhằm kích cầu tiêu dùng.
Ghi nhận tại các chuỗi siêu thị, cửa hàng tiện ích như Aeon, Winmart, Winmart Cộng, Bixi.
Hàng hóa được xếp đầy quầy kệ với các chủng loại phong phú.
Riêng nhóm hàng thực phẩm tươi sống được tăng cường 3 đến 5 lần.
Đặc biệt, dịp này các siêu thị đưa ra nhiều chương trình khuyến mại, giảm giá hấp dẫn ở nhiều nhóm hàng.
Với mức giảm giá mạnh khoảng hai mươi ba mươi.
Trong 3 tuần đầu tháng 4, giá vé máy bay đã tăng mạnh.
Nhưng cách đây vài ngày, bất ngờ giảm xuống chỉ còn bằng một nửa.
Cụ thể, trước đó, giá vé máy bay từ Hà Nội đến tp Hcm và đi các điểm du lịch khác.
Được bán ở mức trên dưới 3 triệu đồng một vé một chiều.
Nhưng hiện tại chỉ còn trung bình từ 1,5 đến 2 triệu đồng.
Nguyên nhân được cho là từ đầu tháng 4, phần lớn các hãng hàng không đều tăng thêm chuyến bay.
Các đại lý du lịch cho biết họ đã ôm lượng vé lớn nên cũng tranh thủ bán ra.
Theo thống kê của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Từ ngày 28 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Ngành đường sắt tổ chức chạy 163 đoàn tàu trên nhiều khu đoạn.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cụ thể, ngoài ba đôi tàu khách thống nhất.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội chạy 101 đoàn.
Ở phía Nam, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn tổ chức chạy thêm 62 đoàn giữa Sài Gòn và Đà Nẵng.
Bộ Tài chính vừa đề xuất phương án tăng thuế xuất khẩu phân bón.
Để góp phần giữ lại nguồn phân bón sử dụng trong nước.
Nhất là trong bối cảnh giá phân bón tăng cao, đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước và doanh nghiệp.
Cụ thể, theo đề xuất phân bón có giá trị tài nguyên và khoáng sản.
Cộng chi phí năng lượng dưới 51% giá thành sản phẩm.
Có thuế suất xuất khẩu tăng từ 0% lên 5%, nhóm phân bón khác giữ nguyên mức thuế hiện hành.
Thưa quý vị và các bạn.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 được đánh dấu như là mở đầu cho mùa du lịch hè.
Riêng đối với năm nay thì sẽ là sự khởi đầu cho sự phục hồi hoàn toàn du lịch nội địa.
Sau khi mà Việt Nam mở cửa hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3.
Việc phục hồi du lịch sẽ tạo đà cho nhiều dịch vụ khác được phục hồi.
Do du lịch được coi là ngành kinh tế tổng hợp.
Tuy nhiên thì du lịch dịp này đang phải đối diện với nguy cơ quá tải.
Trước kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 khoảng 1-2 tuần.
Hầu hết các địa điểm đẹp.
Đã kín chỗ.
Đặc biệt là du lịch biển.
Như với công ty chuyên về du thuyền này đã cho ra mắt nhiều sản phẩm với giá hấp dẫn.
Chuẩn bị 200% thời gian, công sức, tinh thần để phục vụ du khách trong đợt cao điểm này.
Hiện tại thì chúng tôi đã hoạt động full hai tàu Paradise Elegant.
Và khách sạn Paradise Suites trên đảo Tuần Châu.
Chúng tôi vẫn ưu tiên thị trường Việt Nam.
Với đặc thù là gì? Họ luôn di chuyển vào những ngày cuối tuần thôi.
Và chúng tôi phải lên kế hoạch trước, giữ phòng cho họ những cái cao điểm trước.
Và cũng có những cái khuyến mại.
Dành cho ngày trong tuần để làm sao họ có thể là chia sẻ cái khoảng thời gian.
Cũng như là lên kế hoạch đi trong tuần được dàn trải hơn.
Trên thực tế, ngày lễ là dịp du khách có thời điểm nghỉ dài.
Nên việc quá tải du lịch tại một số nơi rất khó khắc phục.
Đặc biệt kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài tới 4 ngày.
Nên mối lo về tình trạng quá tải này ngày càng lớn.
Những hình ảnh đông đúc tại công viên Thủ Lệ trong những ngày nghỉ.
Biển người đổ dồn về các bãi tắm ở các vùng biển nổi tiếng.
Chen lấn, ùn ứ, tắc nghẽn giao thông, những kiểu làm du lịch chụp giật.
Là những hệ lụy từ du lịch quá tải.
Chúng tôi có cái khuyến nghị với du khách là chúng ta nên có những kế hoạch.
Đi vào những cái dịp lễ Tết thật sớm.
Chúng ta nên liên hệ với các đại lý tour có uy tín.
Để làm sao mà có được những cái xác nhận booking.
Xác nhận cái đặt dịch vụ của mình một cách cụ thể, chính xác.

Những bài học cho ngành du lịch đã thấm thía rằng.
Phục vụ ít khách nhưng hiệu quả cao.
Còn tốt hơn phục vụ nhiều khách nhưng có nhiều vấn đề.
Những bài học đó đã và đang được ứng dụng sau những ngày lễ.
Sau những ngày đông khách, hoạt động du lịch lại tiếp diễn.
Phân bổ làm sao cho các hoạt động du lịch phủ kín trong tuần.
Và không quá lệ thuộc vào các ngày lễ.
Vâng, rõ ràng là phân bổ luồng khách để phục vụ tốt nhất.
Đó đang là yêu cầu được đặt ra với không chỉ ngành du lịch.
Vậy các ban ngành địa phương.
Và bản thân du khách có vai trò gì trong việc giải bài toán?
Về quá tải du lịch.
Góc nhìn của các chuyên gia về vấn đề này.
Sẽ giúp quý vị tìm được lời giải.
10 ngày trước kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Nhiều địa phương đã công bố số lượng khách dự kiến.
Cảnh báo người đi du lịch đối mặt cảnh đông đúc.
Tắc đường, giá cả tăng cao.
Trong đó hai điểm nóng nhất đưa ra cảnh báo là Đà Lạt và Vũng Tàu.
Theo đó, Đà Lạt khuyến cáo khách cần đặt phòng trước.
Để chuyến đi xuân sẻ.
Vũng Tàu cảnh báo giá cả có thể tăng kịch trần. Thông báo đến với tất cả cơ sở lưu trú, tất cả các cơ sở kinh doanh là niêm yết giá công khai và đón khách làm vệ sinh.
theo các chuyên gia về du lịch
Với cái môi trường này thì chúng tôi khẳng định rằng đối với khách thì có một cái phương án là không để cho khách thiếu phòng. Theo các chuyên gia về du lịch, việc các địa phương kịp thời đưa ra những cảnh báo.
Người đi du lịch sẽ phải đối mặt cảnh đông đúc.
Tắc đường, giá cả tăng cao vào dịp nghỉ lễ là rất cần thiết.
Nhưng để giảm quá tải, còn nhiều việc làm khác.
Mà ngành du lịch và chính quyền địa phương cần phải thực hiện.
Cái việc cảnh báo ra là tốt rồi để mà nâng cao.
Nhưng cái việc quan trọng nữa là mình phải có các phương.
Các phương án để làm sao đó khách không tập trung.
Tại một thời điểm ở trong một không gian nó bị hạn chế.
Mà cần phải mở rộng các cái không gian để khách du lịch.
Có thể là cái áp lực nó bị giảm đi.
Thì đấy là cái mà chúng ta nên nghĩ đến mà nên làm.
Các cơ quan quản lý các điểm đến ở các địa phương.
Cần phải có một cái sự hợp tác, có một cái dự báo tốt.
Đối với các nguồn khách.
Để có thể điều phối những cái dịch vụ ở địa phương.
Kể cả về chất lượng, kể cả và là số lượng.
Và cái điểm thứ hai là cần phải có những cái thông tin.
Tuyên truyền cho khách để thấy rằng là những thời điểm.
Gần đây thì ở những cái thời điểm mà những ngày nghỉ lễ.
Nghỉ hè vân vân thì cái luồng khách nó rất cao điểm.
Ở một số trung tâm du lịch.
Do vậy là phải cân nhắc là lựa chọn cái điểm đến.
Cho nó phù hợp để tránh.
Quá đông người thì cái trải nghiệm của mình sẽ ảnh hưởng.
Đến nay, hầu hết các địa phương đã chuẩn bị kỹ càng.
Các phương án điều phối du khách để phục vụ tốt nhất.
Trong dịp nghỉ lễ này.
Còn theo các chuyên gia du lịch, những sản phẩm du lịch.
gắn với thể thao và văn hóa văn nghệ, giúp tăng trải nghiệm.
Cho du khách cần được mở rộng triển khai nhằm giúp giảm tải.
Cho các điểm tham quan du lịch đang thịnh hành.
Góp phần giảm thiểu tình trạng quá tải du lịch.
Trong kỳ nghỉ này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Hẹn gặp lại quý vị vào 16 h ngày mai.